Anh là chặng dừng chân tiếp theo của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trong khuôn khổ chuyến thăm các nước châu Âu nhằm kêu gọi tăng cường hỗ trợ Kiev cả về tài chính lẫn quân sự.
Tại Anh, thì Thủ tướng Rishi Sunak đã tiếp đón Tổng thống Zelensky tại dinh thự của mình.
Ông Zelensky cũng là nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên mà Thủ tướng Rishi Sunak tiếp đón tại đây kể từ khi nhậm chức vào tháng 10 năm ngoái.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đã tập trung thảo luận tình hình xung đột giữa Nga và Ukraine và nhu cầu hỗ trợ quốc phòng của Ukraine.
Thủ tướng Sunak cam kết trong những tháng tới, Anh sẽ cung cấp cho Ukraine tên lửa phòng không và các hệ thống máy bay không người lái khác.
Phía Anh cho biết sẽ bắt đầu triển khai huấn luyện cơ bản đối với phi công Ukraine kể từ mùa hè năm nay.
Đồng thời phối hợp với các nước đồng minh khác nhằm đảm bảo nguồn cung máy bay phản lực F-16.
Thủ tướng Sunak cho biết sẽ thảo luận vấn đề này với lãnh đạo các nước đồng minh tại các cuộc họp sắp tới của Hội đồng châu Âu và nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Văn phòng của Thủ tướng Sunak cũng cho biết, phía Anh sẽ xác nhận việc cung cấp cho Ukraine hàng trăm tên lửa phòng không và các hệ thống máy bay không người lái khác.
Bao gồm hàng trăm máy bay không người lái tấn công mới với tầm hoạt động hơn 200 km.
Về phần mình, Tổng thống Zelensky cho biết ông hy vọng sớm đạt được thỏa thuận cung cấp máy bay chiến đấu với các nước đồng minh phương Tây.
Đồng thời tỏ ra lạc quan về khả năng thỏa thuận sẽ được ký trong thời gian sớm nhất.
Tổng thống Zelensky bày tỏ hài lòng với những cam kết đạt được trong chuyến công du châu Âu vừa qua.